Từ diện tích chuyên canh cấy lúa, những năm gần đây, bà con xã Hồng Đức, huyện Ninh Giang, tỉnh Hải Dương đã chuyển đổi đất ruộng sang đào ao thả cá, nuôi thủy sản, mang lại hiệu quả kinh tế cao, giúp nhiều hộ có thu nhập ổn định.
Năm 2011, xã Hồng Đức được tỉnh Hải Dương phê duyệt chuyển đổi 15 hectare ruộng trũng cấy lúa bấp bênh sang nuôi thủy sản. Đến nay, diện tích nuôi thủy sản của xã đã lên hơn 80 hectare.
Năm 2014, gia đình anh Nguyễn Quý Duy đã tìm hiểu và tổ chức nuôi các giống cá trê và rô đồng thay thế các giống cá nuôi truyền thống. Với hơn 2,5 mẫu ao, anh Duy chia thành các ao nhỏ để khi dịch bệnh phát sinh thì có thể dễ dàng xử lý và không sợ lây lan. Từ mô hình đó, mỗi năm gia đình anh Duy thu lãi hàng trăm triệu đồng.
Mà từ khi thả cá thì lợi nhuận kinh tế so với làm nông nghiệp thì có thể gấp 3 đến 4 lần làm nông nghiệp. Khoảng tầm 6 ao, mỗi ao khoảng tầm 4 đến 5 tấn cá thì một năm thu khoảng 3 vụ cá. Được sự khuyến khích và tạo điều kiện của xã, năm 2015, gia đình ông Trần Văn Lập cũng chuyển đổi từ đất ruộng sang đào ao thả cá. Vụ thu hoạch đầu tiên, gia đình ông đã phấn khởi thu lãi 35 triệu đồng từ 7 sào ao nuôi thả cá. Sau khi mà nhà nước có cái chính sách dồn điền đổi thửa, mà đây cũng là một cái vùng dự án của Ủy ban nhân dân xã cũng như Ủy ban nhân dân huyện từ năm 2011 thế đến năm ngoái thì cái chính sách dồn điền đổi thửa thì ruộng của nhà tôi dồn về đây, tôi có 5 khẩu. Ở đây thì tôi cũng được sự đồng ý của ủy ban, rồi thì của thôn, của xã là cho nhất trí là cho tôi chuyển đổi nuôi cá để cho nó đỡ nhọc mệt thì khi cấy ruộng thì.
Tuổi già nó phun sâu nó không phun được. Theo đánh giá sơ kết 6 tháng đầu năm 2016, tổng giá trị thu được từ nuôi thủy sản ở xã Hồng Đức đạt trên 25 tỷ đồng, cao hơn 3 lần so với cấy lúa.
Tích cây lúa thì của Hồng Đức là 244 ha. Thế nhưng mà qua 6 tháng đầu năm 16 đánh giá là 6 tháng thu nhập đầu năm thì mới chỉ đạt được có 8 tỷ. Thế nhưng đối với diện tích trên 80 ha này, chuyển đổi mục đích nuôi trồng thủy sản và chăn nuôi các cái cây con có giá trị kinh tế cao thì đã đánh giá được trên 80 ha này đánh giá được là 25 tỷ đồng. Thời gian tới, xã Hồng Đức tiếp tục tổ chức các lớp đào tạo nghề ngắn hạn, các.